Trong thời gian qua, thành phố Đà Nẵng đã chú trọng bảo tồn, tu bổ và phục hồi các di tích.
Nhằm góp phần gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa lịch sử của địa phương nói riêng và khu vực miền Trung nói chung.
Mới đây, nhằm chống xuống cấp hư hỏng, đồng thời góp phần phát huy các giá trị văn hóa lịch sử của các di tích trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã phê duyệt 9 dự án về bảo tồn, tu bổ, phục hồi các di tích văn hóa lịch sử như đình, miếu làng, nhà thờ.
Các dự án đầu tư bảo tồn, tu bổ và phục hồi được đầu tư với tổng trị giá trên 40 tỷ đồng.
Điều này thể hiện sự quan tâm của chính quyền địa phương đối với việc gìn giữ các giá trị văn hóa lịch sử của địa phương. Chúng tôi kịp thời tham mưu cho lãnh đạo thành phố ban hành cái đề án bảo tồn và phát huy các cái giá trị di sản của văn hóa trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Những di tích văn hóa nhằm cho việc nghiên cứu, thông quan, học tập, giáo dục và phát huy truyền thống ở trên địa bàn và lưu giữ ký ức cho các thế hệ mai sau.
Hiện nay trên địa bàn có một di tích cấp quốc gia đặc biệt, 19 di tích cấp quốc gia, 4 di sản nằm trong danh mục văn hóa phi vật thể quốc gia và 51 di tích cấp thành phố.
Trong thời gian tới, Đà Nẵng đẩy mạnh bảo tồn, tu bổ và phục hồi các di tích, đồng thời phát huy các giá trị văn hóa lịch sử đặc sắc của người dân Đà Nẵng nói riêng và người miền Trung nói chung, từ đó góp phần thu hút khách du lịch trong và ngoài nước đến với Đà Nẵng ngày càng tăng.